Bộ Y tế cho biết trong thời gian qua, Bộ Y tế nhận được công văn của một số Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phản ánh một số khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai Nghị định số 75/2023 NDCP.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Về việc triển khai thi hành Nghị định số 75 của Chính phủ để hướng dẫn, chỉ đạo các đơn vị, cơ quan liên quan xác định đối tượng, tổ chức thực hiện.
Để đảm bảo quyền lợi cho người dân được hưởng chính sách bảo hiểm y tế theo quy định tại Nghị định số 75/2023 NDCP.
Theo Bộ Y tế, Chính phủ ban hành Nghị định số 75/2023 NĐ-CP sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 146/2018 NĐ-CP ngày 17 tháng 10 năm 2018.
Quy định chi tiết và hướng dẫn biện pháp thi hành một.
Y tế, gọi tắt là Nghị định số 75/2023 NDCP. Trong thời gian qua, Bộ Y tế nhận được công văn của một số Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phản ánh một số khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai Nghị định số 75.
Để đảm bảo thực hiện thống nhất, Bộ Y tế có ý kiến như sau.
Về nhóm đối tượng được ngân sách nhà nước hỗ trợ mức đóng, Bộ Y tế cho biết, theo quy định tại điểm C khoản 2 điều 1.
nghị định số bảy mươi năm hai nghìn hai mươi ba ndcp thì người dân tộc thiểu số đang xuyên
Thì người dân tộc thiểu số đang sinh sống tại địa bàn các xã khu vực 2, khu vực 3, thôn đặc biệt khó khăn.
Thuộc vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2016-2020 mà các xã này không còn trong danh sách.
Các xã khu vực 2, khu vực 3, thôn đặc biệt khó khăn thuộc vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ, thuộc nhóm đối tượng được ngân sách nhà nước hỗ trợ mức đóng.
Trong đó, trường hợp người dân tộc thiểu số đang sinh sống tại địa bàn các xã khu vực 2, khu vực 3, thôn đặc biệt khó khăn.
Thuộc vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi nhưng đã đổi tên, sáp nhập với các xã khu vực 1 giai đoạn 2016-2020.
Sang giai đoạn 2021-2025 vẫn được xác định là xã theo khu vực 1 theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Thì không thuộc nhóm đối tượng được ngân sách nhà nước hỗ trợ mức đóng.
Trường hợp người dân tộc thiểu số đang sinh sống tại địa bàn các xã khu vực 2, khu vực 3, thôn đặc biệt khó khăn.
Thuộc vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2016-2020, nhưng sang giai đoạn 2021.
Sáp nhập với các xã khu vực 1 thì tiếp tục thuộc nhóm đối tượng được ngân sách nhà nước hỗ trợ mức đóng.
Trường hợp người dân tộc thiểu số đang sinh sống tại địa bàn các xã khu vực 2, khu vực 3, thôn đặc biệt khó khăn.
Thuộc vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2016-2020 và sang giai đoạn 2021-2025.
Vẫn được xác định là xã khu vực 2, khu vực 3, thôn đặc biệt khó khăn nhưng được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Được xác định là xã nông thôn mới thì không thuộc nhóm đối tượng được ngân sách nhà nước hỗ trợ mức đóng.